Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Báo Nhân dân phối hợp với Tổng cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức gặp gỡ báo chí.
Thông tin về giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2015.
Theo ban tổ chức, giải năm nay có những nét mới, phù hợp với tiêu chuẩn của Liên đoàn bóng bàn quốc tế.
Năm nay giải có rất nhiều đổi mới chuyên nghiệp như không gian và ánh sáng của nhà thi đấu.
Được chuẩn hóa theo tiêu chuẩn giải quốc tế. Hệ thống đồng hồ thông báo thời gian nghỉ của các vận động viên.
Khu vực thi đấu được trải thảm toàn bộ. Bàn thi đấu của hãng Double Fish đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc tế.
Quả bóng bàn được sử dụng trong giải World Team Cup 2015.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 thu hút 136 vận động viên.
để đạt được tiêu chuẩn giải quốc tế
Đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc tham gia.
Các vận động viên tranh tài 7 bộ huy chương với 28 giải thưởng.
Giải diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 5 tại Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.